Cùng với công nghệ chuỗi khối blockchain, trí tuệ nhân tạo AI, dữ liệu lớn Big Data và những thành tựu công nghệ khác của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Phát triển chatbot cũng đang là một xu hướng khởi nghiệp bùng nổ trên toàn cầu.
Chatbot, một tác nhân đàm thoại, được phát triển dựa theo các quy tắc và trí thông minh nhân tạo.
Tương tác với con người thông qua một giao diện chat đã nhanh chóng trở thành một thứ cần phải có trong lĩnh vực kinh doanh trực tuyến.
Các công ty đã tìm ra cách thức để cải thiện kết quả kinh doanh thông qua việc sử dụng chatbot cho các hoạt động bán hàng.
Dịch vụ chăm sóc và hỗ trợ khách hàng.
Xu hướng đang phát triển này đồng hành với những nỗ lực từ phía các nhà cung cấp dịch vụ nhằm mục đích tối ưu hóa trải nghiệm khách hàng.
Mục đích chính của công nghệ tự động là để tiết kiệm thời gian đối với các hoạt động thực hiện bằng phương pháp thủ công.
Các chatbot gửi và nhận tin nhắn thông qua trí tuệ nhân tạo theo cách phản chiếu gần nhất với cách mà người dùng sẽ giao tiếp.
Do đó, các nhà bán lẻ trực tuyến có nhiều thời gian hơn để quản lý những khía cạnh khác của doanh nghiệp.
Đồng thời vẫn cung cấp một nền tảng dịch vụ chủ đạo cho các khách hàng.
Tháng 4 năm 2016, mạng xã hội Facebook chính thức ra mắt công nghệ chatbot trên Messenger.
Với công cụ này, các nhà kinh doanh trực tuyến có thêm nhiều cơ hội để cải thiện tương tác với các khách hàng.
Nắm bắt được những cơ hội đó cùng với những kinh nghiệm trong quá trình tự xây dựng chatbot cho những dự án trước đó.
Bot bán hàng là một đơn vị startup đã ra đời với tham vọng biến chatbot trở thành công cụ bán hàng đắc lực trên Facebook.
Đầu tiên chúng tôi có vận hành một quán cà phê.
Là chúng tôi tạo ra một cái sản phẩm, nó không phải là một hệ thống mà một sản phẩm đơn thuần thôi, để giúp cho cái quán cà phê tăng trưởng.
Vì số lượng nhân viên của quán cà phê thì ít nhưng mà số lượng khách hàng thì rất là đông và cái quy trình mà tự động hóa nó chưa có.
Chúng tôi tạo ra một chatbot để nó tự động nó order sản phẩm cho khách hàng cũng như là đưa sản phẩm tới tay khách hàng.
Khi chúng tôi hoạt động một thời gian cho cái vận hành của quán cà phê hiệu quả, chúng tôi cảm thấy là cái tỷ suất lợi nhuận nó tăng lên rất là cao.
Chúng tôi mới ngồi họp với nhau và bàn.
Chúng ta phải cần phải tạo ra một cái nền tảng để từ đó giúp các doanh nghiệp vừa và nhỏ cũng như là các doanh nghiệp bán hàng online.
Có thể là sử dụng nền tảng để tạo ra được doanh thu cao nhất cũng như là tiết kiệm được chi phí vận hành nhất.
Từ đó là bốt bán hàng ra đời.
Bot bán hàng thì nó là một chatbot thì ban đầu được phát triển trên nền tảng Facebook Messenger, thì là cái.
Tính năng cơ bản của nó là nhằm là tự động hóa những cái khâu về chăm sóc khách hàng và chốt đơn hàng.
Cho một cái cửa hàng kinh doanh nhỏ lẻ trên Facebook. Thì đó là những cái thứ mà đầu tiên chúng tôi cung cấp trên thị trường.
Ra mắt thị trường từ tháng 11 năm 2017, xuất phát từ nhu cầu bán hàng trên mạng xã hội Facebook.
Và muốn tự động hóa hoạt động kinh doanh của các doanh nghiệp trên Messenger.
Bot bán hàng ra đời với mục đích giúp các cửa hàng, doanh nghiệp vừa và nhỏ tối ưu thời gian kinh doanh.
Và vận hành thông minh, hiệu quả dựa trên Messenger của Facebook.
Bot bán hàng đã đưa công nghệ chatbot tích hợp website, fanpage vào ứng dụng Messenger của Facebook.
Khách hàng có thể xem, mua hoặc tìm kiếm thông tin về sản phẩm, dịch vụ ngay trên ứng dụng.
Thay vì truy cập vào các trang thương mại điện tử.
Sau khi chính thức ra mắt thị trường được 2 tháng, bot bán hàng đã nhận được gói hỗ trợ sử dụng dịch vụ.
Trị giá 30.000 USD cuối năm 2017 từ Facebook và Amazon trong khuôn khổ dự án Facebook Start.
Chương trình toàn cầu được thiết kế nhằm giúp những người mới khởi nghiệp.
Xây dựng và phát triển doanh nghiệp.
Lựa chọn đứng trên vai người khổng lồ, bot bán hàng đã tạo ra nhiều giá trị cho các khách hàng của mình.
Như tăng doanh số, tự động hóa các quy trình.
Bên cạnh đó, bot bán hàng còn mang đến cho những người bán hàng một trợ lý đắc lực.
Để hỗ trợ toàn diện vận hành kinh doanh tự động như hệ thống CRM, marketing tự động.
Bán hàng đa kênh, thanh toán, giao vận.
Cái giá trị lớn nhất mà bot bán hàng tạo ra cho khách hàng, thứ nhất là giúp cho khách hàng tăng trưởng.
Về mặt doanh thu. Thứ hai là giúp cho khách hàng đưa được sản phẩm đến tay người tiêu dùng.
Và cũng như là giúp cho khách hàng nhận dạng được sản phẩm ở khắp mọi nơi.
Thì đó là cái giá trị mà khách hàng tạo ra.
Sau một thời gian đưa sản phẩm ra thị trường, bot bán hàng đã được đón nhận rất nhiệt tình.
Đó là thành quả nỗ lực của cả đội ngũ, bởi không có quá trình khởi nghiệp nào là không có nhiều khó khăn thách thức.
Nhất là đối với những nhà sáng lập trẻ tuổi, khó khăn lại càng nhiều hơn, chồng chất hơn.
Chúng tôi bắt đầu hình thành cái dự án này vào cuối năm.
Thì những cái khó khăn đầu tiên như bạn biết là không có tiền.
Tức là mình phải lập trình, anh em chúng tôi phải là tự lập trình rồi.
Rồi là tiền server, tiền chi phí mặt bằng.
Thì đó là cái khó khăn về kinh phí.
Một cái khó khăn thứ hai nữa đó là về nhân sự.
Bởi vì thật ra là cũng chưa có tiền và cũng rất là còn non trẻ.
Thì việc là tuyển dụng nhân sự về hỗ trợ kỹ thuật, về sale thì rất khó.
Và rất ít người.
Bởi vì nó là công việc về liên quan đến kỹ thuật.
Nên là công nghệ của nó liên tục thay đổi.
Mình phải liên tục cập nhật theo những cái xu hướng mới của thị trường nữa.
Nếu không thì ứng dụng của mình nó sẽ không tốt và không phù hợp với mọi người nữa.
Thời gian đầu thì mọi người đa số là không có nhiều lợi nhuận.
Mà làm sao để cho hệ thống nó hoạt động ổn định.
Tức là tất cả mọi chi phí đều đập hết vào hệ thống.
Đều chia sẻ hết vào hệ thống, dẫn đến là mọi người thời gian đầu cực kỳ khó khăn về tài chính cũng như là khó khăn về mặt thời gian vì làm khởi nghiệp.
Vì nguồn nhân sự mình rất là mỏng nên dẫn đến là mình phải làm cực kỳ nhiều, không phải là mình làm một ngày 8 tiếng mà có những lúc thời điểm là mình chỉ ngủ một ngày có 3 tiếng thôi.
Mình chỉ dành thời gian cho công việc vì đây là một sản phẩm mới, mình cần phải làm nhanh và làm trước, nếu không thì mình sẽ bị thị trường bỏ lại. Một sản phẩm công nghệ khi vừa ra mắt thị trường.
Việc thuyết phục khách hàng và việc làm thị trường là điều vô cùng quan trọng.
Đây cũng là quá trình mà các thành viên của bot bán hàng tốn rất nhiều thời gian công sức.
Hơn nữa, việc phụ thuộc vào Facebook đôi khi cũng đem lại nhiều rủi ro cho bot bán hàng trong quá trình vận hành sản phẩm.
Đối với ở giai đoạn đầu thì chúng tôi đa số là chúng tôi phải bỏ ra chi phí trước, bỏ ra thời gian trước.
Để lấy niềm tin của khách hàng, để lấy những cái mối quan hệ.
Đầu tiên là chúng tôi sẽ triển khai cho khách hàng tạo ra sự hiệu quả.
Thì từ đó là.
Chúng tôi sẽ nhận lại được cái phần chi phí. Ở cái giai đoạn thứ hai, sau khi mà sản phẩm chúng tôi đã có được rất là nhiều khách hàng sử dụng.
Thì lúc đó là cái hiệu quả của sản phẩm đã được phổ biến hơn và được mọi người nhắc đến nhiều hơn.
Thì dẫn đến là khi khách hàng sử dụng sản phẩm của chúng tôi thì khách hàng chấp nhận bỏ ra chi phí 1 năm hoặc là 2 năm trước.
Sau đó mới dùng sản phẩm.
Thì đó là một cái quá trình gọi là quá trình đầy khó khăn.
Chúng tôi phải đi mất hơn 2 năm thì chúng tôi mới tạo được một thương hiệu để cho khách hàng tin dùng sản phẩm của chúng tôi hơn.
Với những ngày đầu thì bản thân tôi thì cũng là làm đầu tiên tại bốt hàng.
Thì tôi cũng cảm nhận được là cái điều đầu tiên phải đưa giá trị cho khách hàng.
Điều đầu tiên.
Và giá trị thì đồng nghĩa việc là mình sẽ chứng minh được cái việc là sản phẩm của mình đối với thị trường và những cái sản phẩm cũng là chatbot như mình.
Ở trên thị trường đang có và họ đang phát triển mạnh.
Thì mình cạnh tranh như nào với họ.
Và mình đưa được những con số và những cái thông tin chuẩn xác trực tiếp đến với khách hàng.
Để mình chứng minh được là cái giá trị sản phẩm của mình.
Nền tảng bên mình là một nền tảng dựa trên Facebook.
Vì thế nên là bên Facebook thì họ thay đổi thuật toán rất là nhiều.
Vì thế nên là nhiều khi bên mình cũng bị ảnh hưởng.
Vì tiếp theo là các cái phần như kiểu là Facebook vào rừng.
Thì bên mình cũng bị ảnh hưởng theo và họ chậm.
Thì trong khi đó thì nếu mà họ dừng một cái thì khách hàng sử dụng chương trình vẫn đang chạy.
Thì nó ảnh hưởng đến việc của khách hàng.
Khách hàng đó sẽ bị mất khách hàng luôn.
Thế nên là họ cũng có rất là nhiều các cái kiểu feedback hay complain gì đấy.
Không chỉ dừng lại ở việc quảng bá sản phẩm, dịch vụ đưa ra thị trường.
Sự thành công của sản phẩm còn phải được chứng minh bằng hiệu quả và giá trị mà nó đem lại.
Ví dụ như là khách hàng về đối tượng về các mẹ bỉm sữa.
Thì những đối tượng đấy thì khá yếu về kỹ năng về công nghệ.
Cũng như là về các cái tư duy.
Thì những đối tượng đấy thì mình phải tư vấn họ một cách đơn giản nhất.
Và ngôn từ nó cũng đơn giản.
Nó không quá phức tạp và quá kỹ năng.
Để làm sao cho khách hàng họ hiểu nhất về sản phẩm của bên mình.
Còn đối với những khách hàng thì họ chuyên sâu về nền tảng kỹ năng rồi.
Thì mình lại phải tư vấn một cách khác.
Làm sao cho họ hiểu nền tảng của mình nhất.
Để họ có thể là họ sử dụng được.
Khi mà một khách hàng mà mình hỗ trợ.
Họ đạt được hiệu quả thành công.
Và hai bên có những tình cảm nhất định với nhau.
Đó, một thì họ sẽ mua thêm.
Hai, họ sẽ giới thiệu bạn bè.
Đó, đấy là một cái phần rất là.
Bên mình cũng cố gắng làm những cái đấy.
Tại vì bên mình cũng biết được xung quanh khách hàng có rất là nhiều khách hàng tiềm năng khác.
Để mình khai thác nhiều hơn.
Trong cái việc mà bán được nhiều sản phẩm hơn cho từng một khách hàng.
Thương trường luôn là chiến trường.
Mà ở đó rất nhiều sự cạnh tranh khốc liệt.
Đối với sản phẩm chatbot của bot bán hàng cũng vậy.
Hầu như tất cả các chatbot bây giờ.
Họ đều đi theo hướng tư vấn là.
Mà cái hướng tư vấn ấy thì cái hướng rất là khó khăn.
Thứ nhất là cái ngôn ngữ Việt Nam mình rất là đặc thù.
Rất là sâu sắc.
Nếu mà đối với ngôn ngữ nước ngoài, ngôn ngữ tiếng Anh đấy.
Thì cái mô hình tư vấn rất là.
Rất là có những cái model có sẵn rồi.
Nên mình chỉ áp dụng thôi.
Còn đối với ngôn ngữ tiếng Việt thì mình sẽ training rất là lâu.
Nên dẫn đến là nếu mà đi theo cái hướng đó.
Mà để kết thúc một cái đơn hàng ấy.
Thì thời gian kết thúc đơn hàng nó cực kỳ dài.
Dẫn đến là cái chi phí bỏ ra rất là lớn.
Dẫn đến chúng tôi không tập trung cái hướng tư vấn.
Mà chúng tôi chỉ tập trung cái hướng là làm sao để đưa được sản phẩm đến tay người tiêu dùng một cách nhanh nhất.
Để truyền thông sản phẩm ra rộng hơn.
thì đó là cái hướng mà chúng tôi hướng đến
Thứ nhất là chúng tôi sẽ tránh được rất là nhiều đối thủ.
Thứ hai là chúng tôi sẽ dẫn đầu được thị trường ở cái mảng này.
vì khi mà jackpot vào việt nam là năm hai nghìn mười bảy
Là năm 2017 là chúng tôi là đã xây dựng, đã đưa sản phẩm lên thị trường.
Và tới bây giờ năm 2019 là hầu như là chúng tôi đã có một số lượng khách hàng rất là lớn.
Cũng như là cái độ phủ về thương hiệu chúng tôi ra tới thị trường nước ngoài cũng nhiều.
Để nhận đây là một số đối thủ thì chúng tôi không lo ngại.
Mà chúng tôi đa số là muốn hợp tác với các đối thủ.
Để cùng phát triển một cái thị trường chung.
Vì thị trường chatbot cực kỳ rộng.
Nó chiếm rất là nhiều trong cái xã hội hiện nay.
Dẫn đến là đó là một miếng bánh màu mỡ.
Một cái thị trường mà mở mà hầu như là không ai có thể chiếm hết thị trường được.
Nhiều trở ngại là thế.
Thế nhưng chưa có khó khăn nào có thể làm gục ngã ý chí của các thành viên trong dự án.
Có một cái kỷ niệm đầu tiên là khi mà chúng tôi triển khai cho khách hàng.
Trong những thời gian đầu mới thành lập.
Thì chúng tôi phải triển khai ngay tại quán cà phê.
Thì khi đó là công ty thì chưa có văn phòng.
Mỗi người thì ở một nơi.
Thì lúc đó là vô cùng khó khăn.
Cũng hẹn gặp khách.
Sau đó là để triển khai cho khách.
Thời gian đầu thì sản phẩm phát triển.
Thì mới ở.
Version 1 thôi, thì lúc đó nó còn khá là đơn giản và thô sơ.
Thì hầu như mọi thứ là đều phải phụ thuộc vào khách hàng.
ví dụ như khách hàng cần thêm tính năng gì thì chúng tôi phát triển thêm tính năng đó
Làm sao để tối ưu được cái phần chi phí cho khách hàng nhất.
Sau này chúng tôi phát triển lên phiên bản version 4.0.
Cái độ sử dụng của hệ thống nó thuận tiện hơn.
Và cũng như là nó dễ phát triển hơn cho khách hàng.
Dễ ứng dụng hơn cho khách hàng.
Cái động lực mà lớn nhất của mình nói riêng và cũng như là của nhóm nói chung ấy.
Là muốn tạo ra một cái sản phẩm có giá trị cho xã hội nơi đó.
Là chúng tôi muốn xây dựng một hệ sinh thái.
Mà tất cả khách hàng vào đó và họ có được một cái giá trị.
Tức là họ mang lại được một giá trị nào đó.
Họ thành công thì đó là cái động lực của chúng tôi.
Vì khi khách hàng thành công thì chúng tôi mới thành công.
Thì từ cái việc thành công đó chúng tôi càng phải xây dựng sản phẩm như thế nào.
Để đảm bảo được cái lợi ích của khách hàng.
Lợi ích của người tiêu dùng.
Thử sai và làm lại.
Luôn chú trọng chăm sóc, hỗ trợ khách hàng.
Lắng nghe khách hàng để cải thiện sản phẩm.
Bot bán hàng đã có được những thành tựu đáng ghi nhận.
Sau 2 năm đi vào hoạt động.
Hơn 1 triệu người truy cập vào hệ thống hàng tháng.
Hơn 100.000 fanpage đang sử dụng bot bán hàng.
Trong đó 11.000 fanpage đang sử dụng những dịch vụ trả phí.
Có các đối tác lớn như Viettel Post, Momo, Grab, VNPay.
Cùng với một số các giải thưởng lớn trong nước.
Cũng như các giải thưởng mang tầm quốc tế có thể kể đến.
Tiêu biểu như dự án startup Việt Nam duy nhất chiến thắng.
Ở hạng mục e-business.
Top 12 cuộc thi khởi nghiệp tại Paris.
Không dừng lại ở những thành công đã đạt được.
Các sáng lập viên của bot bán hàng đang tập trung thực hiện những kế hoạch.
Để đưa dự án của mình đi xa hơn.
Hướng đến chiếm lĩnh thị trường trong nước.
Cũng như đưa sản phẩm chinh phục thị trường nước ngoài.
Đầu tiên là chúng tôi sẽ khai thác hết thị trường ở Việt Nam.
Trong cái kế hoạch của chúng tôi thì chúng tôi mở ra.
Chi nhánh miền Nam.
Thì là một trong những kế hoạch để chúng tôi có thể là chinh phục thị trường miền Nam.
Cũng như thị trường ở Việt Nam.
Sau đó là bắt đầu là chúng tôi tiến đến để kêu gọi vốn đầu tư.
Để mở rộng ra thị trường nước ngoài.
Thì cái việc mà kêu gọi vốn đầu tư thì chúng tôi đã liên hệ với một số quỹ đầu tư.
Thì hai bên vẫn đang tiếp tục đàm phán.
Đối với thị trường nước ngoài thì đầu tiên chúng tôi sẽ đánh thị trường Đông Nam Á trước.
Sau đó là chúng tôi sẽ đánh tiếp thị trường châu Âu.
Thì đó là những thị trường khá là tiềm năng về thương mại điện tử.
Chúng tôi mong muốn đem lại được thành công cho khách hàng và đem lại nhiều giá trị cho xã hội.
Đó là tâm niệm, cũng là triết lý khởi nghiệp của mỗi thành viên bot bán hàng.
Và cũng chính triết lý khởi nghiệp đó đã dẫn lối để bot bán hàng có được nhiều thành công trong quá trình khởi nghiệp.